Bộ Giáo dục Đại học ở Afghanistan do lực lượng Taliban điều hành đã ra chỉ thị các trường đại học tư ở Afghanistan.
Không cho phép nữ sinh được tham dự các kỳ thi đại học vào tháng tới.
Đây được xem là động thái mới của Taliban trong việc áp dụng chính sách hạn chế phụ nữ tiếp cận giáo dục.
Bộ trên đã gửi công điện tới các trường ở những tỉnh phía bắc của Afghanistan.
Bao gồm cả thủ đô Kabul, nơi các kỳ thi dự kiến được tổ chức vào cuối tháng tới.
Công điện cũng nhắc tới việc các trường không tuân thủ quy định sẽ đối diện với các vấn đề pháp lý.
Cuối năm ngoái, Bộ Giáo dục Đại học đã thông báo cho các trường đại học về việc không cho sinh viên nữ theo học.
Cho tới khi có thông báo tiếp theo.
Sau đó, chính quyền cũng đưa ra hạn chế cho nhiều nữ lao động làm việc cho các tổ chức phi chính phủ.
Những quy định mới của Taliban nhằm vào việc đào tạo giáo dục và công việc của nữ giới ở Afghanistan.
Đã bị cộng đồng quốc tế lên án.
Nhiều nhà ngoại giao phương Tây cho rằng Taliban cần thay đổi chính sách của mình với nữ giới.
để có cơ hội được quốc tế
Hội được quốc tế công nhận chính thức và giảm bớt sự cô lập kinh tế.